Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết đã điều trị thành công cho một bệnh nhi mắc nấm phổi hiếm gặp.
Dẫn đến suy giảm miễn dịch, suy thận cấp, sức khỏe nguy kịch.
Và đáng nói hơn, do có hoàn cảnh khó khăn, nhờ sự chung tay rất lớn của cộng đồng.
Mà em đã có kinh phí chữa khỏi được căn bệnh quái ác này.
Bệnh nhân 15 tuổi nhập viện Phổi Trung ương trong tình trạng suy hô hấp, tổn thương phổi rất nặng.
Gây khó thở liên tục, thể trạng suy kiệt chỉ còn 36 kg.
Ngay lập tức các bác sĩ đã hội chẩn và xác định bệnh nhân bị viêm phổi nặng.
Và nhiễm nấm phổi Aspergillus mọc dày.
Bệnh nhân được điều trị kháng sinh liều cao liên tục và can thiệp nhiều kỹ thuật cao khác.
Đến nay sức khỏe em đã cải thiện đáng kể.
Chúng ta để muộn thì cái tỷ lệ tử vong khá là cao. Nấm phổi nếu không được phát hiện kịp thời, nguy cơ tử vong cao từ 50 đến 70%.
Vì vậy những đối tượng bị suy giảm miễn dịch thường xuyên dùng thuốc chống ung thư và corticoid.
Cần hết sức lưu ý và đi khám ngay nếu thấy triệu chứng bất thường.
Bởi việc phát hiện sớm nấm phổi rất quan trọng, sẽ giúp điều trị trúng đích và hiệu quả cao hơn.